Thưa quý vị, áp thấp nhiệt đới tan đi thì gió mùa Tây Nam ở phía Nam cũng giảm bớt về cường độ.
Vì vậy mà ngày hôm nay tại Nam Bộ cũng chỉ còn mưa về chiều và trên diện rộng và không còn trên diện rộng.
Còn tại Bắc Bộ thì trong sáng ngày hôm nay khả năng vẫn còn mưa, tuy nhiên mưa sẽ chỉ ở lượng nhỏ.
Đến trưa và chiều nay thì mưa sẽ giảm.
Dự báo từ ngày hôm nay cho đến cuối tuần, gió mùa Tây Nam cũng chỉ đủ sức gây mưa vào buổi chiều.
Diện mưa giải rác ở một vài nơi, nguy cơ về gió giật mạnh, sấm sét, các hiện tượng thời tiết cực đoan sẽ không còn cao.
Và tại thủ đô Hà Nội cũng sẽ chỉ còn mưa trong sáng hôm nay và sang đến trưa hôm nay thì khả năng là mưa sẽ giảm hẳn, trời có khoảng hửng nắng.
Nhiệt độ tại thủ đô Hà Nội và hầu khắp các nơi khác của miền Bắc phổ biến là từ 29 đến 32 độ C.
Tuy nhiên thì quý vị lưu ý hãy luôn mang bên mình những vật dụng che mưa cần thiết và bổ sung đầy đủ vitamin để bảo vệ sức khỏe.